Thưa quý vị, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Phạm Trọng Cường, chuyên viên thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam.
Cơ quan công an xác định Cường có khoản vay tại ngân hàng Bản Việt đã quá hạn và không có tiền trả lãi vay.
Khi đại diện công ty cổ phần công nghệ tài chính vay online 247 liên hệ đến Cường để tìm hiểu.
Thì Cường đã nhờ người đóng giả nhân viên Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Tây Sài Gòn để giao tài liệu giả và cung cấp thông tin gian dối về dư nợ khoản vay tại ngân hàng Bản Việt.
Để công ty vay online 247 chuyển số tiền 5,5 tỷ đồng vào khoản vay vào tài khoản của Cường để cho vay.
Sau đó Cường chiếm đoạt.
Hai đường dây mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ lưu hành tiền giả do Phạm Ngọc Đức.
Biệt danh là Đức Khỉ cầm đầu.
Và Nguyễn Ngọc Tiền giữ vai trò giúp sức đã bị Công an quận Bình Thạnh, Công an quận 8 tp Hồ Chí Minh phối hợp các đơn vị có liên quan triệt phá.
Hiện cơ quan công an đã bắt giữ 14 đối tượng, tiến hành khám xét khẩn cấp 11 địa điểm là chỗ ở, kho cất giấu ma túy của các đối tượng.
Công an thành phố đã phát hiện thu giữ gần 10 kg ma túy tổng hợp các loại, hơn 200 viên thuốc lắc, hai khẩu súng quân dụng, một khẩu súng thể thao, 30 viên đạn các loại.
Đáng chú ý còn có 4,8 kg bột hóa chất phụ gia phục vụ quá trình bào chế đóng gói nước vui thành phẩm, hơn 1.000 vỏ túi nước vui và các máy móc để phục vụ hoạt động bào chế ma túy loại nước vui.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, Bùi Đức Nam ở thành phố Thanh Hóa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố bắt tạm giam.
Vào ngày 19 tháng 9 năm 2023, lực lượng chức năng phát hiện Nam đang nhận một thùng hàng từ công ty chuyển phát nhanh có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang bên trong thùng hàng có hơn 20 kg ma túy.
Tại cơ quan công an, Nam khai báo số ma túy trên được vận chuyển từ nước ngoài qua đường hàng không về để tiêu thụ tại Thanh Hóa và một số tỉnh lân cận. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Có thêm một vụ cướp ngân hàng. Vào chiều ngày hôm nay, một đối tượng đã dùng súng uy hiếp các nhân viên của chi nhánh ngân hàng Vietinbank tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng và cướp đi một lượng tiền lớn. Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương truy bắt đối tượng.
Theo camera từ người dân quay lại, đối tượng cướp khoảng 40 tuổi, dáng người cao to, đội mũ bảo hiểm màu xám và đeo khẩu trang. Đối tượng mặc quần jean màu xanh, áo ấm màu nâu tối và đi giày bata.
Tại quầy giao dịch, đối tượng bất ngờ dùng súng chĩa vào các nhân viên ngân hàng để uy hiếp, yêu cầu các nhân viên bỏ tiền vào ba lô, sau đó dùng xe máy hiệu Dream màu mận chín, không có yếm, trên xe có treo một chiếc mũ bảo hiểm để chạy trốn.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của người dân trước khi bước vào kỳ nghỉ Tết âm lịch kéo dài tới 7 ngày. Vì thế mà hôm nay được dự báo là cao điểm nhất của đợt di chuyển trước Tết.
Tại thủ đô Hà Nội, nhiều tuyến phố ngay từ đầu giờ chiều, lượng phương tiện đã gia tăng mạnh và liên tục giữ ở mức cao cho đến tối ngày hôm nay.
Để đảm bảo giao thông được thông suốt, lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động, bố trí cán bộ chiến sĩ trực chốt ở các vị trí có thể xảy ra ùn tắc, kịp thời xử lý các tình huống va chạm trên đường một cách sớm nhất, sử dụng xe mô tô để có thể tuần tra trên tuyến và tiếp cận nhanh nhất các điểm xảy ra ùn tắc.
Song song với đó cũng phối hợp với các đơn vị địa phương trên tuyến để phân luồng điều tiết từ xa, tránh tình trạng ùn tắc kéo dài.